Không biết là đi đâu được, cái là giả vờ là đi tìm trâu tìm chiếc, cái là tụ tập ở trong rừng chứ không dám công khai đâu. Bố tôi lúc ấy làm ủy viên thư ký, nó gọi là ủy ban kháng chiến hành chính. Vâng. Cái phong trào yêu nước của xã mình cái thời kỳ đó như thế nào? Bộ đội về, cán bộ về, coi như là dân, coi như là lúc đó là toàn dân nuôi đấy mà, tiếp tế bằng lương thực.
Mỗi nhà làm một cái hũ, tức là hũ gạo nuôi quân ấy. Thì tôi còn nhớ là cứ mỗi một lần đi vo gạo thì là phải bỏ vào đấy một nắm.
Cuối tháng thì lại có người về thu, nhà nào có lợn, có gà, có nói chung là ủng hộ hết.
Thậm chí là bộ đội qua đây là ủng hộ mía, dân chặt mía chuối vác ra đường.
Lúc cái đường này là lúc ấy là ổi rậm rạp, trông cũng sợ lắm.
Bộ đội về đóng đây thì đào tàng xê ở trên tất cả các gò này thôi.
Còn chỉ huy thì đóng ở các nhà.
Nhà tôi với nhà ông cụ Đồ, nhà ông Rực là chỉ huy, ba chỉ huy.
Cháu được biết là năm 1950 thì ở đình Già Hạ có tổ chức cái hội nghị để bàn kế hoạch giải phóng Lào Cai.
Ông có biết về sự kiện này không ạ?
Lúc ấy là Lào Cai là quân Pháp đóng hết rồi.
Thế cơ quan của tỉnh thì nó rút xuống đây.
Tỉnh ủy Lào Cai với lại các cơ quan là lấy cái đình ấy làm cái trụ sở.
Tức là họp ở đấy.
Tức là mở cái hội nghị, tức là quyết định đánh giải phóng Phố Giàng, Nghĩa Đô, xong rồi giải phóng Bắc Hà, xong rồi giải phóng Lào Cai.
Vận động dân coi như là sơ tán vào trong.
Làm lán ở trong khe hết.
Thế còn ở đây là chỉ có dành riêng cho bộ đội thôi.
Đóng ở đây thì bắt đầu là mới tổ chức đánh ở cái phố Giàng.
Đánh phong trào xong mới đánh đồ lá nữa cơ.
Dần dần mới dồn xuống ra Lào Cai.
Lào Cai xong rồi mới dồn mãi đánh phải giải phóng Lào Cai xong rồi.
Theo đường Bình Lư xong thì là về Lai Châu.
Dồn bãi cho may cuối cùng là tập kết ở Điện Biên.
ông anh hai ông chú tôi
đang ra điện biên
Tôi. Tham gia điện.
Đánh tham gia Điện Biên hết.
Vậy thì cái giai đoạn đó người ở xã mình tham gia đi bộ đội có nhiều không?
Coi như là cái lực lượng thanh niên lúc ấy là đi hết.
Thậm chí có gia đình coi như là con một cũng cho đi bộ đội hết.
Gia đình tôi thì có ba bốn anh em cả, kể cả cô Đua cũng đi bộ đội hết mà.
Xây dựng Việt Tiến trở thành khu căn cứ, tập hợp lực lượng, xây dựng phong trào cách mạng.
Và tổ chức nhiều hội nghị quan trọng có ý nghĩa, quyết định cho một thời kỳ mới của cách mạng Lào Cai.
Điều này đã khẳng định sự chỉ đạo đúng đắn của Trung ương Đảng và Tỉnh ủy Lào Cai.
Trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào, vẫn lãnh chỉ đạo nhân dân đẩy mạnh hơn nữa chiến tranh du kích.
Vùng tạm chiến tại Lào Cai, củng cố các tri bộ đảng nông thôn, chính quyền công xã về mọi mặt.
Tăng cường sức chiến đấu của Đảng, khẩn trương chuẩn bị cơ sở vật chất để mở chiến dịch biên giới.
Chiến dịch Lê Hồng Phong đợt 2 tiến tới giải phóng toàn tỉnh Lào Cai vào tháng 5 năm
Từ đó đến nay thì khu Việt Tiến.
Luôn luôn được tỉnh Lào Cai, huyện Bảo Yên coi đây là một cái nôi di tích của cách mạng của Đảng bộ của tỉnh Lào Cai.
Và chúng tôi từ cái việc mà tuyên truyền giáo dục, điều này đã thực thể hiện trong cuốn lịch sử Đảng bộ của huyện.
Cũng như lịch sử Đảng bộ của xã Việt Tiến và các cái vùng lân cận.
Cũng như là các cái hoạt động giáo dục truyền thống trong mỗi các cái kỳ kỷ niệm, giáo dục cho thế hệ thanh niên.
Giữ vững được cái truyền thống cách mạng.